Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thể thao Việt Nam và Ngày Bác Hồ viết bài.
Thể dục và sức khỏe, kêu gọi đồng bào tập thể dục.
Nhiều địa phương trên cả nước đã có những hoạt động hưởng ứng Ngày Thể thao Việt Nam.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại các địa phương trên cả nước.
Đồng loạt tổ chức ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân năm.
Năm 2019, tỉnh Lâm Đồng đã thu hút sự hưởng ứng tham gia của lãnh đạo tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh và trên 7 vận động viên quần chúng là cán bộ công nhân viên chức.
Lực lượng vũ trang, học sinh sinh viên và người dân trên địa bàn.
Thông qua ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng kêu gọi cán bộ, công chức, học sinh sinh viên và mỗi người dân.
Hãy thường xuyên luyện tập thể dục thể thao, xây dựng lối sống và môi trường văn hóa lành mạnh.
Củng cố khối đại đoàn kết toàn dân, góp phần xây dựng phong trào thể dục thể thao tỉnh nhà ngày một phát triển.
Ngày chạy Olympic tại Tuyên Quang đã thu hút hơn 2.000 người là cán bộ, đoàn viên, hội viên các cơ quan và nhân dân trong tỉnh.
Đây là năm thứ năm liên tục ngày chạy Olympic vì sức khỏe toàn dân được diễn ra đồng loạt.
Cùng thời điểm tại các xã, phường, thị trấn của 63 tỉnh, thành phố trên cả nước.
Ngày chạy nhằm mục đích đẩy mạnh cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Xây dựng ngày chạy Olympic trở thành một hoạt động truyền thống hàng năm.
Từng bước xây dựng thói quen thường xuyên tập thể dục thể thao, nâng cao thể chất cho mọi người.
Sau lễ phát động, đông đảo cán bộ thanh niên, học sinh và người dân tham gia chạy hưởng ứng.
Vòng quanh quảng trường Nguyễn Tất Thành, thành phố Tuyên Quang với cự ly 1 km.
Ngày chạy Olympic tại Yên Bái lần này đã thu hút 5 đoàn viên thanh niên và nhân dân trên địa bàn tỉnh tham gia.
Qua đó tuyên truyền giáo dục về lịch sử, truyền thống 88 năm rèn luyện và trưởng thành của Tổ chức Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Nâng cao nhận thức của đoàn viên thanh thiếu nhi về ý thức trách nhiệm đối với cộng đồng xã hội.
Tuyên truyền nâng cao nhận thức, sự hiểu biết, ý thức tự giác và trách nhiệm của thanh thiếu nhi.
Học sinh sinh viên, cán bộ công nhân viên chức và nhân dân khi tham gia giao thông.
Tăng cường kiến thức pháp luật về an toàn giao thông, góp phần kiềm chế đẩy lùi tai nạn giao thông.